Theo Tân Hoa Xã, ngày hôm qua Trung Quốc và Nga nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác trong khuôn khổ đa phương và nỗ lực hơn nữa nhằm thúc đẩy các quan hệ quốc tế.
Hai bên đạt được đồng thuận trên trong cuộc gặp diễn ra tại Moscow giữa thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga Nikolai Patrushev và chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc ông Vương Nghị đang thăm Nga.
Tại cuộc hội đàm, hai bên cũng thảo luận tình hình quốc tế hiện nay và bày tỏ sẵn sàng cùng thực hiện chủ nghĩa đa phương thực sự.
Hai bên nhất trí cần duy trì vững chắc hòa bình và ổn định tại khu vực châu Á Thái Bình Dương, đồng thời phản đối tâm lý chiến tranh lạnh.
Ngoài ra, ông Vương Nghị và ông Patrushev cũng trao đổi quan điểm về tình hình Ukraine.
trong khuôn khổ chuyến thăm ông vương nghị đã có cuộc gặp với các lãnh đạo cơ chế tham vấn an ninh chiến lược trung nga
ngoài ra ông vương nghị đã có cuộc gặp với các lãnh đạo cơ chế tham vấn an ninh chiến lược trung nga